Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật.
Mở đầu là thông tin đến từ tỉnh Kiên Giang. Do mâu thuẫn buôn bán khiến mối quan hệ thông gia trở thành hung thủ và nạn nhân trong một vụ án giết người.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trần Thanh Hiếu, 41 tuổi, 14 năm tù về tội giết người.
Đồng thời còn buộc Hiếu bồi thường tiền và trợ cấp nuôi con bị hại đến đủ 18 tuổi theo quy định của pháp luật.
Được biết gia đình bị can Hiếu và gia đình Nguyễn Tuấn Anh có mối quan hệ thông gia ở cùng xã Đông Hạnh.
Quá trình sinh sống mua bán cá giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và thường xuyên cãi nhau.
Vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2019, sau khi Hiếu đi nhậu về thì vợ chồng Hiếu và vợ chồng Tuấn Anh tiếp tục chửi nhau.
Sau đó Hiếu chạy vào nhà lấy một cây dao đâm một nhát vào người làm Tuấn Anh ngã gục.
Được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng Tuấn Anh đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau đó Hiếu bị công an bắt giữ và tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Lợi dụng nhu cầu mua mật ong dịp cuối năm của người dân.
Một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin, 2 kg ketamin trong can mật ong.
Gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang.
sáng ngày mười chín tháng một năm hai nghìn hai mươi
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với đoàn đặc nhiệm.
Phòng chống tội phạm ma túy số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng.
Cùng tăng vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong.
Rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Tại khu vực phố An Bình, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an thị xã Trảng Bàng.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm một nghìn chín trăm.
chú phường 9 quận 4 tp hcm khi đang có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô.
Bốn điện thoại di động, 5 triệu đồng tiền Việt Nam cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Tiến Đạt khai nhận vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Đạt đến khu vực phường 6 quận 4 tp hcm gặp đối tượng tên Thủy.
Không rõ lai lịch, nhận 1 kg ma túy đá vận chuyển lên Tây Ninh để nhận tiền công.
Với số tiền là 40 triệu đồng.
Sau đó Đạt thuê xe ô tô từ tp hcm lên tỉnh Tây Ninh để giao ma túy.
Khi đến khu vực phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Hồ Văn Vàng, chú Kiên Giang.
Đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 21 tháng 1, Hồ Văn Vàng đến quán cà phê của chị Nguyễn Thúy.
Tại xã Long An, huyện Long Thành xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Sau khi kiểm tra, Hồ Văn Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật.
Có thể bị phạt tới 45 triệu đồng và ở tù từ 1 đến 2 năm.
Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh.
Sau đó Vàng yêu cầu chị Thúy đưa cho Vàng số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng.
Thì mới chấp nhận bỏ qua.
Do không có sẵn tiền nên chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng.
Và hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền còn lại.
Thì bị công an xã Long An bắt quả tang.
Một đối tượng giả danh nhân viên bảo hiểm lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng loạt lao động thất nghiệp.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Đối tượng lừa đảo là Nguyễn Tất Thành, chú huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Thành khai nhận thông qua mạng xã hội, Thành thấy nhiều người có nhu cầu đăng ký gói hỗ trợ thất nghiệp.
Của bảo hiểm xã hội.
nên nảy sinh ý định lừa đảo để lấy tiền tiêu xài.
Đóng vai nhân viên bảo hiểm, Thành kết bạn với những người có nhu cầu làm thủ tục nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp.
Yêu cầu những người này nộp tiền lệ phí từ 500.000 đến 2 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng.
Do Thành cung cấp để được làm thủ tục.
Sau khi bị hại chuyển tiền lệ phí, Thành cắt liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 đến cuối tháng 10 năm 2021.
Thanh đã lừa 14 người với tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can với Nguyễn Tất Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thêm một thủ đoạn khác thường xuyên được các đối tượng cướp giật sử dụng để thực hiện hành vi.
Đó là tranh thủ khi người dân đi đường lơ là mất cảnh giác bảo quản tài sản.
Đặc biệt là trong những ngày cận Tết như thế này, lượng người di chuyển đông đúc, bận rộn.
Sẽ là cơ hội cho các đối tượng trộm cướp giật tài sản gia tăng hoạt động.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Tống Tường Vương, trú tại xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Vương đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Xã Tịnh Phong, huyện Tịnh Sơn và thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tầm khoảng 9 đến 10 giờ đêm, lân la trên các tuyến đường.
Thấy phụ nữ nào nghe điện thoại trên đường thì đối tượng thực hiện hành vi cướp giật sau đó tẩu thoát.
Có mấy chị phụ nữ, đàn ông thì em không dám giật, mấy chị phụ nữ mà cầm điện thoại thì nghe điện thoại thì em chạy tới em giật em chạy. Rồi em nợ vay, lúc trước em chơi số em nợ bạn bè. Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông.
trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn về hành vi cướp giật.
thồng đã thực hiện ba vụ cướp giật
Vụ cướp giật điện thoại của ba phụ nữ đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa. Tuyến quốc lộ 24B.
Đoạn qua xã Tịnh Hà, huyện Tịnh Sơn và cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi.
Người đi đường, đặc biệt là phụ nữ.
Khi tham gia lưu thông trên đường thì cần phải nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Đặc biệt là điện thoại di động là không nghe điện thoại trên những đoạn đường vắng. Và.
Khi đeo dây chuyền thì ố phải che lấp những cái vật dụng tư trang đeo lên người.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp.
Đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong dưới cống nước tại khu vực ấp Thanh Thủy, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Vào chiều tối ngày 23 tháng 1, một người dân đi đặt bẫy cua tại khu vực cống nước thuộc thị trấn Thanh Bình.
Khi đến đoạn thuộc ấp Thanh Thủy thì bất ngờ phát hiện thi thể thanh niên trẻ tuổi tử vong dưới cống.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đốp nhanh chóng đến hiện trường.
Tại đây, danh tính nạn nhân được xác định tên Bùi Minh Văn.
Nạn nhân tử vong, trên người mặc quần áo màu đen, chân tay co lại gác lên xe máy.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đạt các tiêu chí của dịch ở cấp độ 1.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã giữ vững vùng xanh trong vòng 3 tuần liên tiếp.
Trong đó, đối với từng địa phương, toàn thành phố có thành phố Thủ Đức và 20 quận huyện đạt cấp độ 1.
Riêng huyện Nhà Bè ở cấp độ 2, nhiều hoạt động.
Dịch vụ được nới lỏng.
Ở quận Ba Đình, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Long Biên tại Hà Nội.
Các địa phương đã chuyển màu từ cam xuống vàng sau khi có đánh giá cấp độ dịch mới nhất.
Theo đó, ba quận như là Cầu Giấy, Thanh Xuân và Ba Đình đã được phép bán hàng ăn uống tại chỗ.
Theo đánh giá cấp độ dịch, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình màu vàng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Văn Cường, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xóm Bình Tiến, xã Bình Thành.
Huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Tây Hồ, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Minh Quân.
Sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại 504 C2 Thành Công, phường Thành Công, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Trần Công Danh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Hờ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi sáu
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.